các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chống thiên tai Trần Quang Hoài và Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Quảng Trị Hà Sĩ Đồng đi kiểm tra tình hình thiệt hại do mưa lũ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Theo ông Hà Sĩ Đồng, để khắc phục khẩn cấp hậu quả mưa lũ, UBND tỉnh đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan xây dựng phương án, đề xuất các giải pháp kỹ thuật.
Nhằm khắc phục diện tích sản xuất nông nghiệp vụ đông xuân 2021-2022 bị ngập úng, rạp đổ để hạn chế tối đa thiệt hại cho người dân.
Đồng thời, chỉ đạo các địa phương khẩn trương huy động lực lượng, phương tiện, vật tư trang thiết bị để triển khai gia cố.
Tôn cao bờ đê, bao ngăn lũ nhằm bảo vệ tối đa các diện tích gieo trồng chưa bị ngập.
Hàn gắn, khắc phục tạm thời các tuyến kênh mương nội đồng bị hư hỏng để bảo vệ và phục hồi sản xuất mùa vụ sắp tới.
Theo ông Đồng, trước mắt tỉnh sẽ đề xuất Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương hỗ trợ về giống cây trồng vật nuôi.
Để phục hồi sản xuất, bố trí kinh phí để khắc phục khẩn cấp hậu quả mưa lũ cho các công trình cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Về thủy lợi giao thông bị hư hỏng.
Về lâu dài, tỉnh đề nghị Trung ương tiếp tục quan tâm, hỗ trợ nguồn kinh phí giúp tỉnh khắc phục cơ sở hạ tầng bị thiệt hại.
Trong các đợt thiên tai, có các phương án, kịch bản ứng phó với các diễn biến thời tiết cực đoan, dị thường và có tính lịch sử.
Tại chuyến kiểm tra, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài cho rằng.
Diễn biến thất thường của thời tiết lần này gây thiệt hại lớn cho miền Trung.
Để khắc phục, trước mắt tỉnh cần lưu ý những khu vực còn có thể bảo vệ được sản xuất cho vụ mùa.
Thì thực hiện bơm tát, chăm sóc cây trồng ngay sau khi nước rút.
Những khu vực ngập sâu cần xác định tập trung cho mùa vụ tới.
Trong đó lưu ý công tác bảo vệ tài sản, tính mạng của người dân mùa mưa lũ.
Theo ông Hoài, phía Tổng cục đang có những đề xuất mời các nhà khoa học.
Chuyên gia đồng hành cùng các tỉnh miền Trung để nghiên cứu giải pháp hỗ trợ vùng ngập, vùng biển.
Và sẽ tính toán phương án chuyển đổi công trình tưới tiêu, cắt lũ, hạ tầng giao thông.
Thích ứng với giai đoạn biến đổi khí hậu hiện nay.
Cùng với đó sẽ có những giải pháp mang tính căn cơ, đồng bộ.
Từ trung ương đến địa phương một cách bền vững, lâu dài.
Liên quan đến diễn biến mưa lũ tại Thừa Thiên Huế.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thuộc tỉnh này.
Chiều mùng 2 tháng 4, lượng mưa trên địa bàn tỉnh đã giảm và mực nước lũ trên các sông đang xuống.
Nhưng còn chậm do ảnh hưởng của triều cường dâng cao.
Cụ thể, mực nước trên sông Hương đang ở mức báo động 1, trên sông Bồ ở mức trên báo động 1.
Dự báo từ chiều mùng 2 đến mùng 3 tháng 4, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn còn có mưa.
có nơi mưa vừa mưa to. Tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 20 đến 50 mm.
Có nơi trên 50 mm.
Phó Chánh Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế Đặng Văn Hòa cho biết.
Do lượng mưa trên địa bàn tỉnh đã giảm, nên từ 14 h 30 phút ngày 2.
Công ty cổ phần Thủy điện Hương Điền đã ngừng điều tiết xả nước qua đập tràn.
Chuyển sang xả nước qua tua bin để phát điện.
Hiện nay, mực nước triều cường đang dâng cao trên 1 mét nên ảnh hưởng đến khả năng thoát lũ của các sông.
Bên cạnh đó, nhiều người dân phản ánh.
Tình trạng khi đi qua các vựa lúa ở hạ du sông Bồ thuộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đâu đâu cũng thấy những cánh đồng nước trắng xóa.
Thi thoảng mới thấy ngọn lúa ngoi lên khỏi mặt nước.
Đây là khu vực nằm ở hạ du thủy điện Hương Điền.
Nhiều người cho rằng họ bị ngập lụt là do thủy điện này xả nước từ 15 giờ ngày 1 tháng 4 để đảm bảo an toàn hồ đập.
Đỉnh lũ cao nhất trên sông Bồ là 3,03 m, tương đương mức báo động 2 vào lúc 1 giờ ngày 2 tháng 4.
Anh Hiệp, một người dân làng Xuân Tùy, xã Quảng Phú cho biết.
Sau khi thủy điện được lệnh điều tiết về hạ du thì ở khu vực chúng tôi nước bắt đầu lên nhưng chậm.
Hiện các tuyến đường ở làng nước ngập từ 0,3 đến 0,5 mét.
Ông Phan Thanh Hùng, Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế phân tích rằng.
Vùng hạ du sông Bồ qua huyện Quảng Điền, Hương Trà là khu vực thấp trũng.
Hệ thống đê quai cũ nên có cao trình bờ.
Rất thấp, thủy điện chỉ cần xả với lưu lượng 500 mét khối trên giây và kèm mưa lớn đã ngập.
Theo số liệu từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong đợt này, tổng lượng nước về hồ Hương Điền là 157 triệu m ba.
Giữ lại hồ 110 triệu mét khối, xả về hạ du 47 triệu mét khối.
Lưu lượng về hồ lớn nhất là 2.019 m ba trên giây.
Lưu lượng vận hành điều tiết về hạ du lớn nhất 787 m khối trên giây.
Cắt 61% đỉnh lũ.
Riêng hai hồ thủy lợi, thủy điện lớn nhất tỉnh Thừa Thiên Huế nằm trên sông Hương là Tả Trạch và Bình Điền.
Hiện nay vẫn chưa điều tiết xả về hạ du.
Số liệu cho thấy tổng lượng nước về hai hồ trong đợt mưa này là hơn 150 triệu m ba.
Nhưng giữ lại hồ 134 triệu khối.
Lượng nước còn lại xả về hạ du thông qua phát điện.
Ông Hùng đánh giá, trước khi lũ về thì hai hồ này có mực nước xuống thấp vài mét.
So với cao trình bình thường để đón lũ.
Như vậy các hồ chỉ vận hành phát điện, hầu như cắt 100% đỉnh lũ.
Trong đợt mưa lũ năm nay thì các hồ chứa ở tỉnh đã giữ lại trên 268 triệu mét khối nước.
Vì vậy, nguyên nhân nhiều cánh đồng lúa bị ngập, ngoài mưa lớn thì việc hệ thống đê nội đồng.
Ven sông Bồ, sông Hương và các sông khác có cao trình bờ rất thấp, từ chỉ 0,5 đến 1 mét.
Nhiều đoạn đê đã đầu tư quá lâu, xuống cấp.
Nên khi mực nước dâng cao.
Dòng chảy trên sông lớn dễ dàng tràn qua.
Bên cạnh đó, tại khu vực hạ du, thủy triều dâng cao 0,7 m, khẩu độ một số cống qua đê ven phá nhỏ.
Các sông hói bị bồi lắng gây khó khăn cho việc thoát lũ.
Làm cho mực nước trên sông dâng cao, xuống chậm, gây ngập, tràn bờ, vùng đê bao nội đồng.
Riêng khu vực sông Ô Lâu ngăn cách giữa huyện Hải Lăng, Quảng Trị với huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
Bị ngập nặng do ảnh hưởng của mưa lũ ở phía Quảng Trị.
Quý vị thân mến, trong những hoàn cảnh hoạn nạn do thiên tai bão lũ.
Luôn xuất hiện những đôi tay ấm áp, sẵn sàng cùng đội mưa, lấm bùn, hỗ trợ bà con vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Sáng ngày 3 tháng 4, tại Đà Nẵng có mưa to gió rét, nhưng không ít người dân vẫn trùm áo mưa.
Tới mua dưa hấu Quảng Nam tại điểm bán giải cứu.
Có người còn mua 500 kg, 200 kg để phát cho hàng xóm.
Những ngày qua, hoàn lưu vùng áp thấp kết hợp với không khí lạnh.
Gây ra mưa lớn trái mùa cho các tỉnh miền Trung.
Mưa lũ bất thường khiến bà con nông dân trở tay không kịp.
Tại huyện Đại Lộc, Quảng Nam, hàng chục hecta hoa màu, dưa hấu.
Chỉ còn mấy ngày nữa là thu hoạch đã bị chìm trong nước lũ.
Bà con đã vớt vát số dưa còn lại chưa bị hư hỏng.
Nhưng gặp khó khăn trong việc tiêu thụ vì mưa lớn vẫn tiếp tục diễn ra ở các tỉnh miền Trung.
Trước tình hình trên, nhiều người dân Đà Nẵng đã đứng ra tiêu thụ.
Kêu gọi mọi người mua dưa hấu giúp bà con Quảng Nam.
Tại một điểm bán trên đường Lê Thanh Nghị, quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Dù không có băng rôn, chỉ có một tấm biển nhỏ ghi dưa hấu 3.000.
Nhưng có rất đông người đến mua.
Chị Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1997, ngụ tại huyện Hòa Vang chia sẻ.
Đây là dưa hấu mà chị giải cứu giúp bà con Quảng Nam.
Sáng 3 tháng 4, hơn 2 tấn dưa mà chị thu mua đã được vận chuyển từ huyện Đại Lộc ra Đà Nẵng.
Và chỉ trong một buổi sáng, chị Thu đã bán hết được khoảng 1,5 tấn.
Xe tải tiếp tục vận chuyển ra thêm hơn 2 tấn nữa.
Chị Thu chia sẻ.
Chị là công nhân.
Nhưng khi thấy hình ảnh bà con nông dân dầm mình vớt vát từng quả dưa trong mưa lũ.
Khiến chị không khỏi cầm lòng.
Sau đó chị kết nối với một số người bạn ở huyện Đại Lộc để thu mua dưa.
Tìm xe vận chuyển, địa điểm bán dưa.
Đồng thời đăng lên mạng xã hội để kêu gọi giải cứu.
Toàn bộ chi phí đều do chị Thu tự bỏ ra.
Cũng theo chị Thu, hiện nay số dưa ủn ứ còn rất nhiều.
Ngày 2 tháng 4, sau khi đăng lên mạng xã hội.
Chỉ trong vòng chưa đầy nửa tiếng.
Chị đã nhận được 6 cuộc gọi của bà con nhờ bán dưa giúp.
Có nhà còn 6 tấn, nhà 12 tấn.
Chị Thu thành thật nói.
Mình không có điều kiện nên chủ yếu là bỏ công sức ra để giúp.
Có bao nhiêu mình giúp bấy nhiêu.
Mục đích tiêu thụ dưa cho người dân, giúp họ vơi bớt khó khăn.
Giá dưa hấu mua tại ruộng là 2.000 đồng một cân.
Nhưng mình xin phép mọi người được bán với giá 3.000 đồng một cân.
Số tiền tranh lệch này để trả tiền xe vận chuyển.
Và phát dưa miễn phí cho những người lao động nghèo.
Vì kinh phí hạn hẹp, không tìm được xe không đồng.
Chứ không hề tính lời lãi, lợi nhuận gì.
Lặn lội 15 km đến mua dưa.
Minh Nguyệt ở quận Liên Chiểu, Đà Nẵng chia sẻ.
Bà con vất vả trồng trọt, chỉ còn mấy ngày nữa là thu hoạch.
Mà gặp phải mưa lụt không bán được.
Chị cảm thấy thật xót xa.
Vì vậy mà khi đọc được thông tin kêu gọi giải cứu dưa.
Trên mạng xã hội, Nguyệt đã đến đây để mua hai trái dưa ủng hộ.
Được biết, không chỉ có địa điểm bán dưa của chị Thu.
Trong ngày mùng 3 tháng 4, Đà Nẵng còn xuất hiện nhiều địa điểm bán dưa giải cứu.
Phát dưa miễn phí như đường Lê Thanh Nghị, Đặng Minh Khiêm, Huỳnh Ngọc Huệ.
Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xuất hiện mưa lớn bất thường.
Trong đó có thành phố Tam Kỳ.
Lo sợ ảnh hưởng đến sự an toàn của người dân cũng như du khách đến tham quan.
Nên Ủy ban nhân dân Tam Kỳ đã quyết định tạm dừng lễ.
Hội Mùa Hoa Xưa 2022. Trưa ngày 3.
Tháng 4, lãnh đạo thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam thông tin.
Theo kế hoạch, lễ hội hoa xưa năm 2022 sẽ chính thức diễn ra vào ngày 5.
Với 21 sự kiện đặc sắc.
Nhưng do thời tiết trên địa bàn xuất hiện mưa lớn bất thường.
Làm ảnh hưởng đến công tác chuẩn bị lễ hội cũng như trang trí.
Đặc biệt là du khách tham quan lễ hội sẽ khó khăn.
Nên thành phố đã quyết định tạm dừng lễ hội hoa xưa 2021.
Vị lãnh đạo này thông tin.
Do tình hình mưa lũ, phương tiện chuyển đến khó khăn.
Nếu tổ chức lễ hội sẽ gây khó khăn về mọi mặt.
Nhất là độ an toàn.
Nên thành phố quyết định tạm dừng lễ khai mạc vào ngày.
Ngay trong chiều mùng 3 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố đã họp.
Và sớm có thông báo cụ thể về thời gian tổ chức lại lễ hội.
Sau khi thời tiết trên địa bàn thuận lợi hết mưa lũ.
Trước đó theo kế hoạch.
Ubnd tp Tam Kỳ, Quảng Nam.
Hưởng ứng năm du lịch quốc gia 2022.
Ubnd thành phố Tam Kỳ tổ chức lễ hội hoa xưa 2022.
Và chính thức khai mạc vào ngày 5 tháng.
Được biết, toàn thành phố với gần 5.000 cây sưa hoa vàng.
Đang vào mùa khoe sắc trên khắp các nẻo đường.
Đặc biệt là ở vườn Cừa.
Làng sinh thái Hương Trà, phường Hòa Hương.
Nơi đây có hàng xưa và vườn cửa cổ thụ gần 300 năm tuổi.
Hoa xưa rát vàng khắp lối đi.
Và soi bóng nước bên bờ sông Tam Kỳ.
Loài hoa đặc trưng này thường nở vào tháng 3 âm lịch hàng năm.
Hoa nở 3 đợt, mỗi đợt cách nhau 7 đến 10 ngày.
Thời gian nở của hoa sưa rất ngắn, từ 2 đến 3 ngày.
Tuy nhiên đến 30 tháng 4 năm nào.
Hoa cũng nở vàng rực rỡ khắp thành phố Tam Kỳ.
Từ đường phố đến làng quê.
Ngay sau khi đợt lũ bất thường vừa quét qua.
Tỉnh Bình Định và Phú Yên đã tổ chức trục vớt ghe thuyền.
Của ngư dân bị chìm.
Tuy nhiên, vào ngày 3 tháng.
Chủ tịch UBND tp Quy Nhơn.
Bình Định Ngô Hoàng Nam cho biết.
Việc trục vớt ghe thuyền của ngư dân xã Nhân Lý.
Và xã Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn.
Phải tạm dừng vì thời tiết xấu.
Cùng ngày, lực lượng chức năng huyện Tuy An.
Tỉnh Phú Yên cũng phải tạm dừng trục vớt tàu thuyền.
Bị chìm tại bờ biển thuộc xã An Hòa Hải.
Sáng ngày 3 tháng 4, toàn bộ công tác trục vớt ghe thuyền.
Của ngư dân hai xã đã phải dừng lại.
Khi vùng biển Quy Nhơn, Bình Định.
Có gió mạnh, sóng lớn, trời mưa, nước biển đục.
Ông Ngô Hoàng Nam cho biết, nước biển quá lạnh và đục.
Khiến cho thợ lặn không thể tiếp tục công việc.
Nên phải tạm dừng chờ thời tiết ổn định trở lại.
Trong ngày 2 tháng 4, lực lượng của UBND thành phố Quy Nhơn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Bộ Chỉ huy Quân sự.
Công an và Tri cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản tỉnh Bình Định.
Cùng với bà con ngư dân địa phương đã trục vớt được.
Hai thuyền, hai cano của ngư dân xã Nhân Lý.
Và một thuyền một bè của ngư dân xã Nhơn Hải.
Bị chìm vào sáng ngày
Ngày 1 tháng 4, ngư dân xã Nhân Lý cùng các lực lượng thanh niên.
Dân quân của xã đã trục vớt được 4 thuyền.
Bị đánh vỡ tấp vào bờ biển.
Như vậy đến nay đã có 16 phương tiện.
Trong số 55 phương tiện ghe thuyền của ngư dân xã Nhân Lý.
Bị chìm đã được trục vớt.
2/3 phương tiện của ngư dân xã Nhơn Hải.
Bị chìm đã được trục vớt.
Phó Chủ tịch UBND xã Nhân Lý Nguyễn Thành Danh cho hay.
Các phương tiện trục vớt vẫn được neo giữ.
Tại vùng biển Nhân Lý.
Chờ thời tiết tốt.
Hầu hết ghe thuyền còn chìm dưới đáy biển.
Đều là phương tiện nhỏ, dễ trục vớt.
Nên khi thời tiết ổn định.
Việc trục vớt sẽ dễ dàng hơn.
Ông Danh thông tin.
Thiệt hại được ngư dân xác định.
Là vỡ nát toàn bộ phần thân vỏ.
Ngư dân chỉ cố gắng trục vớt phần máy.
Để có thể sửa chữa được phần nào.
Nhưng nếu bị ngâm chìm dưới nước biển quá lâu.
Thì khả năng máy móc cũng sẽ bị hư hỏng nặng.
Trước đó mưa to kèm rông lốc.
Đã gây ra nhiều thiệt hại.
Cho người dân tỉnh Bình Định.
Trong đó xã biển Nhân Lý thuộc thành phố Quy Nhơn.
Là nơi chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Khi có tới 55 ghe thuyền.
Bị sóng đánh chìm, vỡ nát.
Ba phương tiện của ngư dân xã Nhân Hải.
Cũng bị chìm vỡ nát.
Thiệt hại ước tính khoảng 3,2 tỷ đồng.
Cùng ngày mùng 3 tháng 4, sóng biển lớn.
Lực lượng chức năng huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã tạm dừng trục vớt tàu thuyền.
Bị chìm tại bờ biển thuộc xã An Hòa Hải.
Thế nhưng hàng chục người dân.
Ở xã này vẫn cố gắng đào bới ở.
Khu vực bờ biển.
Nhằm tìm kiếm ngư cụ trên các con tàu.
Bị sóng đánh chìm trước đó.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Là địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Trong đợt thiên tai vừa qua.
Toàn huyện có 36 tàu thuyền.
Bị sóng đánh hư hỏng hoặc chìm, hơn 2.500.
hơn hai năm trăm linh lồng bè nuôi tôm hùm
Bị thiệt hại.
Ước tính tổng thiệt hại lên đến.
139 tỷ đồng.
Trong đó chỉ riêng khu vực Hòn Yến, xã An Hòa Hải.
Đã có 2.000 lồng tôm hùm ươm.
Với 600.000 tôm giống.
Trị giá 120 tỷ đồng.
Bị thiệt hại.
Hiện hàng chục hộ nuôi tôm hùm.
Ở khu vực Hòn Yến đứng ngồi không yên.
Vì thiệt hại quá lớn.
Những ngày qua, Ubnd huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
đã huy động hơn 500 lượt cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các lực lượng vũ trang.
Cùng bà con nhân dân xã An Hòa Hải.
Trục vớt được 24 tàu thuyền bị chìm.
Tuy nhiên, các tàu bị hư hỏng nặng.
Ông Huỳnh Văn Khoa.
Chủ tịch UBND huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Cho biết địa phương đang tập trung.
Thống kê thiệt hại của từng người dân.
Đồng thời đề xuất tỉnh hỗ trợ cho bà con.
Các lực lượng công an.
Quân sự, biên phòng.
Hỗ trợ bà con kéo tàu thuyền vào bờ.
Còn xác tàu cùng với bà con.
Tháo rỡ khắc phục máy móc.
Hiện nay biển đang động cho nên.
Việc trục vớt đang tạm dừng.
Chờ đến khi biển êm mới thực hiện trục vớt trở lại.
Hiện vẫn còn 12 chiếc tàu nhỏ.
Đang bị chìm.
Hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Trước mắt, Ubnd tỉnh Phú Yên.
Giao cho các lực lượng công an, biên phòng.
Và các lực lượng khác.
Huy động xe cơ giới tập trung kéo vớt tàu chìm.
Thu gom sửa chữa các lồng bè nuôi tôm.
Còn có thể sử dụng được.
Ubnd tỉnh Phú Yên.
Cũng yêu cầu các địa phương bị thiệt hại.
Trong đợt thiên tai bất thường vừa qua.
Thống kê thiệt hại, làm việc với ngân hàng.
Để giãn nợ, khoanh nợ, tái cấu trúc nợ.
Để người dân tiếp tục sản xuất.
Có điều kiện trả nợ ngân hàng.
Trong ngày ba tháng 4, do nước lũ cuốn xiết.
Miền Trung đã ghi nhận hai người thiệt mạng.
Cả hai nạn nhân trước khi ngã xuống.
Dòng nước lạnh lẽo đều là những người con.
Người mẹ yêu thương của gia đình.
Chiều mùng 3 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hải Lăng.
Tỉnh Quảng Trị xác nhận vừa tìm thấy.
Chị LTGQ, 32 tuổi.
Trú tại xã Hải Định, huyện Hải Lăng.
Đã qua đời vì bị nước lũ cuốn trôi.
Sau 2 ngày mất tích.
Hiện chị Quy đã được bàn giao cho gia đình.
Đưa về mai táng.
Trước đó vào sáng mùng 2 tháng 4.
Chị Quy về thăm nhà mẹ đẻ.
Ở thôn Thiện Đông cùng xã.
Chị Quy có thể ở lại nhà mẹ đẻ.
Ở thôn Thiện Đồng, nơi có địa hình cao hơn.
Nhưng vì con nhỏ khóc.
Nên chị Quy đã vượt lũ để về chăm con.
Trước khi về nhà.
Chị Quy mua một thùng mì tôm.
Buộc sau chiếc xe đạp để mang về.
Dự trữ cho gia đình ăn.
Phòng khi lũ lụt kéo dài.
Nhận được tin báo từ người dân.
Nghi chị Quy mất tích ở tuyến đường liên thôn.
Của xã Hải Định.
Ubnd xã đã huy động dân quân, công an.
Tổ chức tìm kiếm.
Đến 12 giờ ngày 3 tháng 4.
Lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy chị Quy.
Tại khu vực đê Mai Lĩnh.
Cách vị trí nghi mất tích khoảng 1 km.
Thời điểm mất tích.
Chị Quy đi qua đoạn đường ngập nước lũ.
Có mưa to gió lớn.
Đây là trường hợp thiệt mạng đầu tiên.
Ở Quảng Trị trong đợt mưa lũ trái mùa vừa qua.
Tin từ Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Địa phương đã tìm thấy chị Lê Thị P.
Trú tại xã Phong Trường, huyện Phong Điền.
Trước đó chị P đi chợ bằng xe máy.
Cùng với em gái.
Khi đi qua đoạn đường thuộc thôn Nhất Phong.
Do nước lũ ngập sâu, chảy mạnh.
Và gió to nên cả hai.
Bị ngã xe máy rơi xuống nước.
Ngay khi phát hiện.
Người dân đang bủa lưới gần đó đã lao xuống.
Nước lũ cứu hai người.
Nhưng chỉ cứu được người em, còn chị P mất tích.
Đến gần trưa.
Chị P được tìm thấy và bàn giao.
Cho gia đình lo hậu sự.
Được biết, chị P vừa sinh con nhỏ.
Gia đình thuộc diện khó khăn.
Nên các cấp trên địa bàn xã Phong Trường.
Đang kêu gọi hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Chúng tôi xin chuyển sang tin tức tại Khánh Hòa.
Chiều ngày 3 tháng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Đã có công điện về việc chủ động.
Ứng phó với diễn biến mưa lớn.
Theo bản tin dự báo của Trung tâm.
Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay áp cao cận nhiệt đới đang có xu hướng.
Lấn về phía tây, áp cao lạnh lục địa.
Có cường độ suy yếu chậm.
Dự báo do ảnh hưởng.
Của đới gió đông của rìa áp cao.
Cận nhiệt đới lấn về phía Tây.
Kết hợp với rìa Tây Nam lưỡi.
Áp cao lạnh lục địa, nên từ gần sáng.
Mùng 4 tháng 4 đến ngày mùng 6 tháng 4.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế.
Đến Khánh Hòa và phía đông Tây Nguyên.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa.
Rất to và rông.
Để chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến tỉnh Khánh Hòa.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh này đã đề nghị.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn các huyện.
Thị xã, thành phố và các sở ban ngành.
Đơn vị khẩn trương thực hiện.
Các nội dung sau.
Tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Thời tiết mưa lũ, chỉ đạo triển khai.
Các biện pháp ứng phó kịp thời.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các huyện.
Thị xã, thành phố ven biển.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp tục theo dõi các bản tin cảnh báo.
Dự báo và diễn biến gió mạnh.
Sóng lớn trên biển.
Đồng thời, thông báo kịp thời cho.
Thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền.
Đang hoạt động trên biển, neo đậu.
Tại các khu tránh trú biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch.
Sản xuất phù hợp, duy trì thông tin liên lạc.
Nhằm xử lý kịp thời.
Các tình huống xấu có thể xảy ra.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã.
Thành phố chủ động bố trí trực ban.
24 trên 24 giờ, theo dõi.
Diễn biến tình hình thời tiết, mưa lũ.
Để kịp thời tham mưu, triển khai.
Các biện pháp ứng phó.
Bên cạnh đó, chỉ đạo các địa phương.
Kiểm tra giả soát các khu vực sung yếu.
Có nguy cơ ảnh hưởng của mưa lũ lớn.
Đặc biệt là khu vực dân cư.
Sinh sống tại vùng đồi núi.
Có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét.
Lũ ống để chủ động thông tin.
Cảnh báo đến người dân về tình hình.
Mưa lũ lớn có nguy cơ xảy ra.
Chủ động bố trí lực lượng sẵn sàng.
Triển khai sơ tán dân ra khỏi.
Các khu vực sung yếu nguy hiểm.
Tổ chức thống kê số lượng tàu thuyền.
Tại các khu vực neo đậu, lồng bè.
Nuôi trồng thủy sản trên các vùng biển.
Chủ động triển khai các biện pháp.
Ứng phó, sơ tán dân khi có tình huống.
Mưa lũ, sóng lớn ảnh hưởng.
Đến địa bàn tỉnh.
Trong công điện cũng yêu cầu.
Các địa phương, đơn vị tiếp tục kiểm tra.
Thống kê, đánh giá tổng hợp.
Tình hình thiệt hại do đợt mưa lớn gây ra.
Để báo cáo theo đề xuất của.
Ubnd tỉnh xem xét hỗ trợ.
Theo quy định, huy động lực lượng.
Hỗ trợ kịp thời người dân khắc phục.
Nhanh hậu quả mưa lũ gây ra.
Các đơn vị quản lý hồ chứa.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Theo dõi diễn biến thời tiết, mưa lũ.
Để vận hành điều tiết hồ chứa.
Nhằm đảm bảo tích nước phục vụ.
Sinh hoạt, sản xuất, vừa đảm bảo.
An toàn công trình hồ chứa, hạn chế.
Ngập lụt hạ du khi có mưa lũ lớn.
Xảy ra. Các đơn vị cứu hộ.
Cứu nạn và các địa phương sẵn sàng.
Lực lượng, phương tiện để kịp thời.
Cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thưa quý vị, mưa lũ.
Bất thường miền Trung còn chưa chấm dứt.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống.
Thiên tai đã phát động thêm thông báo.
Về nguy cơ bão mạnh ngoài Biển Đông.
Theo đó, khoảng từ mùng 7.
Đến mùng 8 tháng 4 có khả năng.
Xuất hiện áp thấp nhiệt đới trên biển.
Vùng biển phía Nam Biển Đông.
Và hai cơn bão ở phía đông Philippines.
Đi vào vùng biển này.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai vừa cho biết.
Theo thông tin tham khảo từ các cơ quan.
Dự báo quốc tế Wendy Ventuski.
Khoảng từ ngày mùng 7.
Đến mùng 8 tháng 4 có khả năng.
Xuất hiện một áp thấp nhiệt đới.
Trên vùng biển phía Nam Biển Đông.
Và hai cơn bão ở phía đông Philippines.
Có khả năng đi vào Biển Đông.
Đây là tình huống bất thường.
Có thể xuất hiện áp thấp nhiệt đới, bão.
Sớm hơn so với quy luật hàng năm.
Nhằm chủ động ứng phó.
Giảm thiểu thiệt hại do áp thấp nhiệt đới.
Bão có thể xảy ra.
Tránh tâm lý chủ quan.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai đề nghị.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo.
Cảnh báo của các cơ quan dự báo.
Trong nước và quốc tế về diễn biến.
Của áp thấp nhiệt đới, bão.
Có thể xuất hiện trong thời gian tới.
Các cơ quan thông báo cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện tàu thuyền.
Đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch.
Sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn.
Về người và tài sản, duy trì thông tin.
Liên lạc nhằm xử lý kịp thời.
Các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quý vị thân mến.
Biến đổi khí hậu đã làm xoay chuyển.
Thời điểm bão lũ xuất hiện, gây thiệt hại.
Nhiều về cả người và của.
Làm cho cuộc sống của người dân chồng chất.
Thêm những khó khăn. Chúng tôi mong rằng.
Những biện pháp khắc phục hậu quả.
Thiên tai bất thường của miền Trung.
Sẽ sớm được đưa ra, đồng thời.
Cũng hy vọng đợt bão sắp tới tại Biển Đông.
Sẽ không mang đến cho chúng ta.
Những thiệt hại nào khác.
Vâng, bản tin sáng ngày 4 tháng 4 của chúng tôi.
Đến đây cũng xin khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Bản tin của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Và Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục.
Thông tin tới quý vị và các bạn.
những thông tin mới nhất trong các bản tin hàng ngày.